Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, tình hình thế giới và khu vực không ngừng biến động, xung đột vũ trang có chiều hướng ngày càng leo thang và khó lường.
Cục diện chính trị thế giới tiếp tục chuyển dịch theo xu hướng đa cực, đa trung tâm, đòi hỏi tăng cường sự đoàn kết gắn bó keo sơn giữa lực lượng công an, nội vụ ba nước.
Đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng rằng Hội nghị thường niên Bộ trưởng Công an, Nội vụ ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ nhất sẽ tạo ra cơ chế hợp tác mới cho lực lượng công an, nội vụ ba nước, nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác, phối hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, cũng như đảm bảo an ninh trật tự khu vực tam giác phát triển và khu vực ASEAN.
Sau phiên khai mạc, hội nghị bắt đầu chương trình nghị sự.
Các ý kiến đều khẳng định trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa ba bộ trên lĩnh vực đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội đã không ngừng được củng cố và phát triển, góp phần vun đắp, phát huy quan hệ truyền thống, tình hữu nghị đoàn kết đặc biệt ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia. Hội nghị đã

Trong quý 1 năm 2024, công an các đơn vị địa phương đã khắc phục khó khăn, nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động triển khai bám sát chương trình kế hoạch công tác của Bộ năm 2024 và đã hoàn thành nhiều công việc lớn đột xuất theo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trên lĩnh vực công tác kế hoạch tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Công tác điều hành chỉ đạo có nhiều đổi mới, xử lý tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh, quyết liệt tập trung giải quyết những nhiệm vụ trọng tâm cấp bách theo chỉ đạo của lãnh đạo bộ, đảm bảo tốt điều kiện về tài chính, hậu cần kỹ thuật, y tế cho toàn lực lượng công an trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị lớn được Đảng, Nhà nước giao trong quý 1.
Chỉ đạo nhiệm vụ trọng tâm quý 2, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các đơn vị rà soát lại chương trình kế hoạch công tác năm 2024, đặc biệt công tác trọng tâm, phân công thực hiện rõ người rõ việc, rõ trách nhiệm, rõ thời gian hoàn thành, đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án đầu tư xây dựng mua sắm của công an các đơn vị địa phương, các dự án trọng điểm của Bộ Công an, khẩn trương hoàn thiện ban hành các văn bản quy phạm pháp luật trên các lĩnh vực công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần kỹ thuật, đảm bảo tiến độ chất lượng đề ra. Đối với công tác xây
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị nâng cao tinh thần trách nhiệm, đổi mới công tác lãnh đạo điều hành, thực hiện nghiêm quy chế làm việc, thường xuyên rà soát bố trí cán bộ chiến sĩ phù hợp với năng lực trình độ, quan tâm đào tạo, đào tạo lại, nâng cao kiến thức chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ, quan tâm cải cách thủ tục hành chính, lề lối làm việc, tinh thần thái độ, phong cách phục vụ của đội ngũ cán bộ chiến sĩ, đặc biệt nâng cao quan hệ phối hợp giữa các đơn vị trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Để làm rõ những vấn đề lý luận và thực tiễn về an ninh con người và đảm bảo an ninh con người ở Việt Nam, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng An ninh con người và bảo đảm an ninh con người ở Việt Nam, lý luận và thực tiễn.
Hội thảo gồm hai phiên thảo luận, qua đó làm rõ quan điểm chính sách và những vấn đề cơ bản về an ninh con người và đảm bảo an ninh con người, đánh giá thực tiễn và những kiến nghị.
Đề xuất, định hướng, giải pháp cụ thể nhằm nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh con người ở Việt Nam hiện nay.
Hội thảo khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn đặt an ninh con người, đảm bảo an ninh con người là mối quan tâm hàng đầu, luôn chú trọng thực hiện cam kết quốc tế về vấn đề này.
Cơ quan chức năng Việt Nam đã áp dụng những biện pháp hiệu quả, đồng thời tích cực thực hiện hợp tác quốc tế, khu vực nhằm đảm bảo an ninh con người.
Kết quả hội thảo góp phần hoàn thiện lý luận bảo vệ an ninh quốc gia và đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học và đào tạo nguồn nhân lực bảo vệ an ninh quốc gia chất lượng cao.
Đồng thời, cung cấp luận cứ khoa học phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức công tác đảm bảo an ninh con người ở Việt Nam, góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Thưa quý vị, hơn 20 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó 4 năm giữ cương vị trưởng công an xã Mộc Nam, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thiếu tá Ngô Đức Long luôn gương mẫu, tận tụy với công việc, cùng với cán bộ chiến sĩ của mình trong đơn vị làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Góp phần lan tỏa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lập nhiều chiến công xuất sắc trong phòng chống các loại tội phạm, đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn, được cấp ủy chính quyền và nhân dân tin yêu quý mến.